Tại Hà Nội, Liên minh Hợp tác xã Việt Nam đã tổ chức hội nghị tổng kết hoạt động của hệ thống Liên minh Hợp tác xã Việt Nam năm 2019.
Triển khai nhiệm vụ năm 2020, đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã tới dự và phát biểu.
Tính đến nay, cả nước có 2.640 hợp tác xã được thành lập mới, trong đó có khoảng 1.580 hợp tác xã sản xuất kinh doanh gắn với chuỗi giá trị thị trường trong nước và nước ngoài.
Vượt 6 kế hoạch năm 2019, với tổng vốn điều lệ đạt 37 tỷ đồng, đã bảo đảm việc làm cho khoảng 2,5 triệu lao động.
Trong đó, lao động thường xuyên trong hợp tác xã thu nhập bình quân đạt trên 40 triệu đồng một người một năm.
Tuy nhiên hiện nay, nhiều hợp tác xã phát triển chưa tương xứng với tiềm năng, năng lực quản trị hạn chế, khâu liên kết từ sản xuất đến tiêu thụ chưa chặt chẽ, hiệu quả.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn đề nghị Liên minh Hợp tác xã từ trung ương tới địa phương tiếp tục tham mưu cho cấp ủy, chính quyền điều chỉnh cơ chế chính sách, tạo điều kiện thuận lợi cho các hợp tác xã phát triển.
Đặc biệt cần có cơ chế ưu đãi về vốn, đất đai, khoa học công nghệ, thuế phí đối với các hợp tác xã, đồng thời đẩy mạnh ứng dụng khoa học kỹ thuật nhằm nâng cao năng suất, chất lượng sản phẩm, hỗ trợ xúc tiến thương mại, mở rộng thị trường cho sản phẩm nông nghiệp, hàng thủ công mỹ nghệ và các sản phẩm truyền thống.